Sáng nay ngày 27 tháng 6, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cùng đoàn công tác đã đến một số quận huyện.
Và bệnh viện đầu ngành tại tp hcm để kiểm tra tình hình phòng chống và điều trị sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố.
Và theo nhận định của Bộ Y tế, dịch sốt xuất huyết Dengue đang lan rộng và diễn biến phức tạp.
Tại địa phương này với số ca nhập viện lẫn tử vong đều tăng cao.
Đây là lần đầu tiên trong năm nay, Bộ Y tế đã cử đoàn công tác làm việc với ngành y tế tp hcm.
Về tình hình dịch bệnh truyền nhiễm, tuần vừa qua thành phố tiếp tục ghi nhận một trường hợp mắc sốt xuất huyết tử vong.
Tại quận Bình Tân là trẻ em. Như vậy, tính đến nay, số ca tích lũy đến tuần 24 là hơn 16.000 ca với 10 ca tử vong.
Tại Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm từ đầu năm đến nay.
Có 1.800 ca sốt xuất huyết, 369 ca sốc, 7 ca tử vong.
Trong tháng 5 và tháng 6, số ca sốt xuất huyết tăng cao, hơn 100 ca một tháng.
Đến thời điểm này, khu vực phía Nam đã ghi nhận 42 ca tử vong vì sốt xuất huyết, bao gồm 18 trẻ em.
Hiện tại Bệnh viện Nhi đồng 1 và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm vẫn đáp ứng được điều trị thuốc men.
Tuy nhiên, dự báo trong 3 tháng tới, dịch sẽ lên đỉnh điểm, diễn biến sẽ rất căng thẳng.
Các bệnh viện và Sở Y tế tp hcm đang phân tích nguyên nhân các ca tử vong.
Kịp thời đưa ra bài học kinh nghiệm và các cảnh báo trong điều trị.
Đối với cả bệnh viện quận 8 là một cái bệnh viện mà các đồng chí cũng đã làm rất tốt và phải nói điển hình năm nay thì chúng ta đang đứng ở cái hạng trung bình, đúng không? Mọi năm thì chúng ta cứ vươn lên hàng đầu, nhưng mà năm nay các đồng chí không vươn nữa, cố gắng làm sao kiềm chế. Như cái kiềm chế đó thì là nó gồm có hai mảng. Tôi nghĩ là thứ nhất là các anh, các chị, các em ở đây đều là những bác sĩ, mà người dân bây giờ có lẽ cũng chỉ nghe bác sĩ là chủ yếu thôi. Cho nên là những cái khoảng mà tuyên truyền vận động người dân thì chúng tôi cũng đề nghị là anh Hùng tổ chức cho các bác sĩ chúng ta có cái điều kiện, đúng không? Tiếp cận rồi.
Mà thông qua những phương tiện truyền thông đại chúng để có thể giúp đỡ, hướng dẫn cho người dân để cách phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Không có ai người ta tin tưởng bằng bác sĩ.
Vấn đề thứ hai là cái cơ sở thu dung điều trị.
Đến bây giờ thì là chưa có tình trạng quá tải nặng nề ở các tuyến trên.
Nhưng mà nếu mà cái số lượng tăng thêm thì như anh Phong có nói.
Tức là các cơ sở tuyến dưới cũng phải có trách nhiệm. Tại buổi làm việc, đại diện các bệnh viện cũng kiến nghị Bộ Y tế giải quyết một số thực trạng thiếu thuốc cao phân tử.
Thuốc vận mạch dopamine cần cho hồi sức.
Đồng thời kiến nghị Sở Y tế sớm có quy định thanh toán bảo hiểm y tế với dịch truyền HES 130 đảm bảo điều trị cho bệnh nhân sốt xuất huyết nặng.